Với phương châm hành động kỷ cương, liêm chính, hành động, sáng tạo, hiệu quả, sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp gỡ công nhân lao động các khu công nghiệp vùng đồng bằng sông Hồng.
Năm 2018. Cùng dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ tính riêng hai năm 2016 2017, các cấp công đoàn đã phối hợp tổ chức hơn 11.700 cuộc gặp gỡ.
Trao đổi giữa lãnh đạo cấp ủy chính quyền với công nhân lao động, Tổng Liên đoàn Lao động đã phản ánh.
Kịp thời những băn khoăn của công nhân lên Quốc hội và Chính phủ, cụ thể là việc làm bền vững.
Nhất là đối với lao động nữ trên 35 tuổi, đời sống và thu nhập cũng như nhà ở của công nhân.
Phát biểu tại buổi đối thoại, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã bày tỏ mong muốn.
Lắng nghe những tâm tư, nguyện vọng của công nhân để công nhân yên tâm lao động.
nghe những tâm tư nguyện vọng của công nhân để công nhân yên tâm lao động và sản xuất

Đối thoại với anh chị em công nhân và cán bộ công đoàn. Ngay tại buổi gặp gỡ đối thoại, nhiều vấn đề về sức khỏe, nhà ở, tiền lương của công nhân đã được giải đáp và Thủ tướng đã chỉ đạo trực tiếp các bộ ngành địa phương thực hiện.
Sau lần gặp gỡ đối thoại này, Thủ tướng sẽ đưa ra nhiều thiết chế mới nhằm giải quyết những khó khăn và ổn định đời sống cho công nhân.
Nhân dịp này, Thủ tướng đã thăm 11 gian trưng bày sản phẩm tự hào trí tuệ lao động khu vực đồng bằng sông Hồng.